Từ đầu năm, giá xăng dầu được điều chỉnh 4 đợt, làm cho giá xăng A95 tăng 2.992 đồng một lít, giá xăng E5 tăng 2.982 đồng một lít và giá dầu diesel tăng 3.230 đồng một lít.
Bình quân 2 tháng, giá xăng dầu trong nước tăng 45,3% so với cùng kỳ năm trước, tác động làm CPI chung tăng 1,63 điểm phần trăm.